Ngay khi được tăng cường về cơ sở, lực lượng công an xã chính quy cũng đã cùng với chính quyền địa phương tiến hành rà soát các trường hợp nhập cảnh chưa qua cách ly.
Tại các thành phố hiện nay, lượng nhân hộ khẩu phải rà soát là rất lớn, với khoảng trên 9.000 hộ tại một địa bàn phường.
Nhưng với trách nhiệm được giao, lực lượng công an cơ sở đã đảm bảo không để sót lọt các trường hợp thuộc diện cách ly, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng. Riêng đối với quận Cầu Giấy thì là một nơi là rất tập trung rất đông người.
Qua đấy ta tuyên truyền để cảnh báo cũng như là nhắc nhở người ta tuân thủ đúng cái quy định và đúng như là khuyến cáo của Bộ Y tế cũng như là của Thủ tướng chỉ đạo.
Có thêm những trường hợp cách ly mới trong các khu dân cư, lực lượng công an cơ sở lại tiếp tục với nhiệm vụ tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân trong phòng chống dịch, đặc biệt là hộ dân liền kề khu vực cách ly.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở các điểm cách ly cũng được tăng cường, đảm bảo không để các tình huống phức tạp phát sinh, ảnh hưởng tới tâm lý của người dân.
Thưa quý vị, thông qua sự kết nối của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, vào ngày hôm nay tại Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Project đã trao tặng 40.000 khẩu trang cho Bộ Công an nhằm chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cục Y tế Bộ Công an được giao tiếp nhận số khẩu trang này và cấp phát cho các đơn vị trong lực lượng.
Theo kế hoạch, số khẩu trang này sẽ được ưu tiên cấp phát cho Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng y tế công an, công an ở các địa phương có dịch.
Hiện lực lượng công an đang nỗ lực phối hợp với ngành y tế và các lực lượng có liên quan triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó đảm bảo đầy đủ vật tư y tế, sẵn sàng cho công tác phòng chống dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Việc hỗ trợ 40.000 khẩu trang cho cán bộ chiến sĩ công an lúc này có ý nghĩa quan trọng trong phòng chống dịch bệnh, đồng thời góp phần giúp cán bộ chiến sĩ công an nhân dân yên tâm công tác, hoàn thành các nhiệm vụ được giao và đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Nhằm góp phần chung tay cùng cả nước chống dịch COVID-19, báo Công an Nhân dân tại khu vực miền Trung đã kêu gọi các đơn vị tài trợ quyên góp số tiền gần 400 triệu đồng.
Trong ngày 25 tháng 3, đại diện báo Công an Nhân dân đã đến thăm, trao tặng số tiền gần 100 triệu đồng cho các điểm cách ly, cơ sở y tế và các chốt kiểm dịch tại tỉnh Quảng Nam và gần 300 triệu đồng tại nhiều điểm trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thông qua hoạt động này, đại diện báo Công an Nhân dân cùng các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn, vất vả của các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch và động viên khích lệ tinh thần để các cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ, là chỗ dựa vững chắc.
thông qua hoạt động này đại diện báo công an nhân dân cùng các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn phất vả của các đơn vị tài trợ cũng bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn ph
Tháng 3 tại chùa Quảng Ân thuộc khu phố 4 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân là sư thầy Thích Nguyên Lộc, sinh năm 1963, đang tu tại chùa và một nữ Phật tử của chùa có tên là Nguyễn Bảo Yến, sinh năm 2001, trú tại khu phố 5, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Còn bà Nguyễn Thị Phượng là mẹ của nạn nhân Yến bị thương nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Thuận đã có mặt tại hiện trường khám nghiệm tử thi và định hướng điều tra vụ án.
Hiện vụ việc đang được điều tra nguyên nhân và xác định hung thủ gây án. Quý vị đang theo.
Sau đó xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân. Ngay sau đó Quang đã bị công an tạm giữ để điều tra.
Chuyển sang một thông tin khác, người dân thành phố Hồ Chí Minh giờ đây có thể tự đo nồng độ cồn của mình.
Và xin được mời tất cả quý vị sẽ cùng theo dõi thông tin chi tiết.
Theo đó, khi người dân truy cập vào ứng dụng Cổng thông tin giao thông Tp Hcm sẽ có tính năng đo nồng độ cồn với thao tác khá đơn giản.
Chỉ cần điền thông tin vào các ô đã hiển thị như giới tính, cân nặng, độ cồn, đồ uống, thể tích.
Từ đó hệ thống sẽ phân tích và đưa ra thông tin mức độ cồn trong cơ thể, biểu hiện sức khỏe khi có mức độ cồn.
Những tính toán được phần mềm dựa theo phân tích nghiên cứu từ nguồn dữ liệu của Bộ Y tế, tính trung bình cho một người có sức khỏe bình thường.
Ngoài ra, người sử dụng cũng sẽ biết được các khung xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ tương ứng với mức cồn được hệ thống tính toán.
Đây chỉ là những thông tin nhằm mục đích tham khảo để người dân theo dõi sức khỏe, chủ động đi lại khi đã uống rượu bia.
Tuy nhiên, chắc hẳn nhiều người sẽ cảm thấy thú vị.
Từ khi Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực, số vụ tai nạn liên quan đến rượu bia đã giảm đáng kể.
Điều đó cho thấy ý thức của người dân đã nâng cao rõ rệt.
Chiều tối qua, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng lệnh ngưng hoạt động đối với hoạt động nhà hàng, kinh doanh ăn uống, làm đẹp và phòng tập thể hình.
Một động thái mạnh mẽ tiếp theo đối phó với dịch bệnh.
Với người dân thành phố Hồ Chí Minh thì phần lớn nhìn ra được thiệt hại về kinh tế cũng như nhiều xáo trộn trong thói quen sinh hoạt.
Nhưng vẫn sẵn sàng thay đổi, sống chậm để thích ứng.
Trên các tuyến đường sầm uất vốn thu hút khách du lịch đến tham quan mua sắm, giờ chỉ còn lại các bốt quần áo phụ kiện.
Quán cà phê giải khát hoặc đóng cửa hoặc tự bớt số ghế phục vụ để không vượt quá số khách 30 như quy định.
Trên đường chỉ còn một số ít xe cá nhân hoặc nhân viên giao hàng, không còn hàng ăn nhộn nhịp vào các giờ nghỉ.
Khách sẽ ngồi ở đâu đâu, sắp xếp ở vị trí nào cho khách ngồi nó cách xa bàn tầm 2 mét trở lên.
Nếu ngày hôm nay mà nhận được công văn là yêu cầu phải tạm dừng hoạt động.
Thì đành phải mọi người có trong một tuần có kiếm được một cái việc làm gì đấy thì làm đỡ trong vòng một tuần.
Còn không thì đành phải tạm đó và chỉ là quán có những cái lương.
Hỗ trợ nhỏ trong một cái tuần đó cho các bạn thôi.
Ít di chuyển, tiết kiệm chi tiêu, hạn chế các nhu cầu làm đẹp trong giai đoạn 10 ngày đến 2 tuần tới.
Là lời kêu gọi của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vào tối 24 tháng 3.
Với mong mỏi người dân đồng lòng vượt qua giai đoạn vàng chống dịch.
Dĩ nhiên với nhịp sống hối hả, làm việc và tiêu dùng cao tại một đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thay đổi nếp sống không hề dễ dàng, nhưng gần như không có sự lựa chọn khác.
Vì sức khỏe chung và sức khỏe mỗi người.
Chắc em nghĩ là có thể là cắt tóc tại nhà này hoặc là trong khu vực nào đó.
Hoặc là mình có thể làm những cái công việc như online, buôn bán gì đơn giản.
Để có thể là tăng nguồn thu nhập để ổn định cuộc sống hiện tại.
Ở nhà nhiều hơn thì anh nghĩ là mình lo cho sức khỏe gia đình nhiều hơn.
Mình có thời gian dành cho gia đình nhiều hơn.
Thì mình có những cái mình học tập, ví dụ mình anh nghe đọc sách, nghe nhạc.
Những cái thú vui mà thường cuộc sống thường nhật là mình lại bận rộn.
Thì bây giờ mình có thời gian nhiều hơn.
cập nhật trong chiều hai mươi năm
Tháng 3, một không gian công cộng luôn thu hút lượng khách tham quan lớn.
Là đường sách Nguyễn Văn Bình, tp Hcm cũng ra quyết định ngưng hoạt động.
Thời gian tạm ngưng hoạt động tại đây sẽ kéo dài.
Đến khi có thông báo mới về tình hình Covid-19.
Như vậy thì sau chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc tạm ngưng hoạt động.
Các khu vui chơi giải trí, những nhà hàng, cơ sở kinh doanh công suất phục vụ.
Từ 30 khách trở lên từ 18 giờ tối qua để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Thì đến sáng nay, ngày 25 tháng 3.
Thì đa phần doanh nghiệp cũng như là người dân đều chấp hành rất nghiêm.
Địa bàn phường Bình Thọ là khu vực diện sầm uất của Thủ Đức.
Nơi có nhiều nhà hàng quán ăn lớn.
Sau khi Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Thanh Liêm.
Ban hành công văn chỉ đạo việc tạm ngưng hoạt động.
Các cơ sở kinh doanh tập trung đông người.
Lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra nhắc nhở.
Việc chấp hành của doanh nghiệp, người dân.
Nhìn chung các cơ sở là đều có chấp hành theo những cái thông tin.
Như là những thông báo của các cơ quan chức năng.
Thì phần lớn họ đều hợp tác.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp những cái hàng quán nhỏ.
Thì người ta cũng vẫn còn là cầm cự bán cho đến hết ngày.
Thì khi đó là ngay vào buổi tối thì cái đoàn kiểm tra lại tiếp tục.
Đến vận động một lần nữa.
Thì tính đến sáng ngày hôm nay khi mà công an phường.
Cũng phối hợp với các thành viên có liên quan là tái hậu kiểm.
Thì nhìn chung là tất cả các cơ sở kinh doanh.
Là các cái hàng quán là không còn hoạt động.
Không thuộc diện phải đóng cửa hoàn toàn.
Nhưng để duy trì kinh doanh.
Vì số vốn bỏ ra quá lớn, quán cà phê này đã dùng rào chắn.
Để kiểm soát, đo thân nhiệt, hạn chế lượng khách ra vào.
Khu vực ăn uống tập trung phòng lạnh đã ngưng hoạt động.
Để chờ chỉ đạo tiếp theo của chính quyền thành phố.
Thường xuyên cập nhật thông tin để đảm bảo những cái biện pháp an toàn.
Để đảm bảo thứ nhất là cho nhân viên, đồng nghiệp.
Ở trong quán, thứ hai là về mặt khách hàng.
Hiện tại phòng lạnh là tụi em là ngưng không phục vụ.
Và hạn chế lượng khách.
Nếu mà có nhận khách là chỉ trong giữ khoảng cách bàn và nhận với số lượng giới hạn thôi. Chống dịch như là chống giặc vậy. Mình nhà nước mình đã có nhiều chủ trương chính sách.
Ra thì mình thông báo xuống thì mình phải cơ sở mình phải tuân theo và mỗi người dân mình phải có ý thức để mình bảo vệ. Hạn chế càng càng tụ tập càng nhiều càng tốt để làm sao tránh cái sự.
Lực lượng công an cũng thường xuyên cập nhật tình hình lưu trú trên địa bàn.
Đặc biệt là đối với những người có vùng từ nguy cơ lây nhiễm bệnh cao.
Thường xuyên trao đổi vận động các cơ sở tôn giáo chung tay cùng cộng đồng.
Phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Sau khi được cảnh sát khu vực tuyên truyền.
Các cơ sở giáo xứ đã thực hiện các nghiêm túc các thông báo.
Của Ủy ban nhân phường, của Ủy ban nhân thành phố.
Về công tác phòng chống dịch Covid-19.
Giáo dân mà tới tham gia các hoạt động á.
Đeo khẩu trang, hạn chế tụ tập đến mức thấp nhất.
Đối với lĩnh vực quản lý cư trú.
Nhất là đối với số người nước ngoài đến lưu trú.
Tại các khách sạn cũng như là tại các hộ dân thì hàng ngày.
Cái công tác quản lý cư trú, đồng chí cán bộ nội cần.
Sẽ tra cứu trên cái trang quản lý xuất nhập cảnh.
Và sẽ cung cấp cái thông tin đó lên cái group Zalo của phường.
Để khi đó là cảnh sát khu vực sẽ căn cứ vô cái thông tin đó.
Phối hợp với đồng chí bên trạm y tế.
Đến vận động tiếp xúc.
Đối với các trường hợp thuộc diện là phải cách ly.
Thì cũng đưa đi cách ly theo như quy định.
Hoặc là cách ly tại nhà.
Hiện nay lực lượng công an đã và đang thực hiện tốt công tác.
Quản lý cư trú địa bàn, bảo đảm an ninh trực tự.
Tại các khu vực cách ly, tổ chức nắm tình hình.
Thông tin dư luận trên không gian mạng.
Xác minh xử lý nghiêm các trường hợp đưa thông tin.
Không đúng sự thật, gây hoang mang dư luận.
Tuy nhiên, người dân cần tiếp tục phối hợp.
Với lực lượng công an chung tay cùng cộng đồng.
Phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an.
Trong sáng nay thì lực lượng công an.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức rà soát từng nhà.
Lập danh sách người nước ngoài.
Và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh.
Về nước hiện đang cư trú tại địa phương.
Và sau đây là ghi nhận tại quận Bình Thạnh.
Tại phường 1 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Lực lượng công an phường đã triển khai kế hoạch.
Quán triệt cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ.
Tiến hành rà soát tại các khu dân cư.
Tổ dân phố trên địa bàn phường.
Đơn vị có phương án bố trí ba tổ.
Làm việc tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Để triển khai công tác, không để cả đơn vị.
Phải cách ly, phối hợp với cán bộ.
Của ủy ban phường tuyên truyền vận động giải thích.
Để người dân nâng cao ý thức phòng chống.
Dịch bệnh Covid-19 hạn chế lây lan ra cộng đồng. Công an phường có những cái thông tin nào mà cần đưa xuống thì chúng tôi luôn luôn là tích cực là nắm thông tin đó, nhất là những người nước ngoài thì cũng luôn lúc nào chúng tôi cũng theo dõi rất chặt chẽ coi những người.
Mà thấy người nước ngoài thì chúng tôi thông báo ngay. Từ hôm mà có cái dịch Covid tới giờ đó thì nói chung là đồng bào cũng hoang mang, nhưng mà sau được nhờ họ coi TV rồi đó, từ trên thành phố có thông tin quảng bá rất nhiều, cho nên người dân cũng an tâm, tới giờ phút này vẫn là an tâm. Mặc dù tại địa phương chưa ghi nhận.
Ca bệnh nào mắc covid mười chín.
Và cũng chưa cách ly phong tỏa.
Một cụm dân cư nào, nhưng cảnh sát khu vực.
Vẫn luôn nắm chắc tình hình, bám địa bàn.
trên 24, qua đó đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối về an ninh trật tự.
Đây cũng là nhiệm vụ quan trọng.
Không để xảy ra tình huống phức tạp.
Trên địa bàn trong thời điểm hiện nay.
Ở địa bàn phường hiện nay là.
Qua nắm danh sách thì.
Số người về từ.
Các nước về thì hiện nay là có.
Đã báo về vấn đề là.
Danh sách số người được cách ly.
Tại nhà hoặc là cách ly tập trung.
Thì cũng đã có nắm.
Cũng đã thông báo cho tổ dân phố.
Bà con nhân dân an tâm. Một mặt là.
Vừa tuyên truyền, cái hai nữa là vừa tăng cường.
Tuần tra kiểm soát để đảm bảo.
Vấn đề an ninh trật tự ở địa bàn.
Không để tình hình là phức tạp.
Về an ninh trật tự xảy ra. Theo như chỉ đạo.
Của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi.
vẫn tiếp tục thực hiện duy trì hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Công tác này công tác của toàn dân.
Và chúng tôi là lực lượng.
Bám địa bàn cho nên là lúc nào.
Cũng phải hy sinh trước và phục vụ.
Nhân dân là chính.
Từ nay cho đến khi hết dịch, lực lượng công an.
Các quận quyện trên địa bàn tp hcm sẽ tiếp tục.
Thường xuyên rà soát từng nhà, người nước ngoài.
Và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh.
Về nước. Song song đó, tập trung công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phát hiện xử lý kịp thời những đối tượng.
Chống đối, đăng tin tuyên truyền xuyên tạc.
Gây hoang mang trong nhân dân, nhất là những thông tin.
Có liên quan đến tình hình dịch bệnh Covid-19.
Còn tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, nơi có 3 điểm.
Cách ly tập trung ở phường Thảo Điền.
Một địa bàn có đông người nước ngoài.
Cư trú nên gây khó khăn cho công an.
Trong việc rà soát người nước ngoài.
Và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh.
Từ ngày 7 cho đến ngày 24 tháng 3.
Chung cư Masteri ở quận 2 tp hcm.
Sáng ngày 25 tháng 3, nơi đang bị cách ly.
Phong tỏa để phòng dịch Covid-19 sau ca dương.
Của một cư dân tại đây.
Địa bàn phường Thảo Điền là nơi.
Tương đối phức tạp với người nước ngoài.
Sinh sống. Kể từ khi xác định.
Ba điểm cách ly này, lực lượng công an quận.
Đã nỗ lực hết mình để đảm bảo an toàn.
Hiện trường cách ly, đồng thời tuyên truyền.
Thuyết phục người dân tuân thủ các quy định y tế.
Nhằm tránh lây nhiễm chéo ra cộng đồng.
Theo ban chỉ huy công an quận 2.
Địa bàn quận có hơn 2.000 người nước ngoài.
Cư trú tập trung nhiều ở các phường.
An Phú, Thảo Điền, Bình An.
Chính vì vậy, ngay từ đầu.
Phường quận đã lập danh sách người nước ngoài.
Cư trú trên địa bàn giúp dễ quản lý đối tượng.
Khi xảy ra ca dương tính với covid mười chín.
Đầu tiên, quận đã huy động công an địa phương.
Tổ chức rà soát từng nhà, từng hộ dân.
Quản lý từng tổ dân phố.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Phối hợp với phường tổ chức vận động.
Người nghi nhiễm cách ly theo quy định.
Đặc biệt là những người.
Mà người ta nghi người ta mắc bệnh.
Thì đoàn tới.
Thì người ta cộng tác.
Nếu trường hợp mà y tế phân loại.
Cần phải đưa đi cách ly tập trung.
Thì người ta không chấp hành cách ly tập trung.
Tôi thấy thoải mái.
Trong việc hợp tác với chính quyền.
Trong việc vận động cách ly.
Bởi vì đây là đợt dịch bệnh nguy hiểm.
Không chỉ riêng với cá nhân ai.
Mà là với cộng đồng.
Bên cạnh việc tổng lực rà soát nhân sự.
Đi từ vùng dịch về.
Công an quận còn chủ động phối hợp.
Với các lực lượng chức năng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Về an ninh trật tự.
3 điểm tổ chức cách ly tập trung.
Trang bị đầy đủ các phương tiện.
Vật tư y tế tránh lây nhiễm.
Cho những chiến sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Đơn vị là huy động lực lượng trực.
Quân số kể từ tối hôm qua.
Và thậm chí là trước đây.
Những cái thời gian trước nữa.
Để đảm bảo làm sao rà soát.
Và có cái báo cáo kịp thời về cho công an thành phố.
Với cái ý chí quyết tâm.
Của cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Cũng như là cái chỉ đạo quyết liệt.
Của từ chỉ huy quận.
Thì các đồng chí đơn vị.
Cũng phải nói là cái tinh thần mà.
Rồi tích cực.
Trong công việc có nhiều đồng chí.
Có thể là nhiều ngày chưa được về nhà.
Việc hoàn tất hồ sơ.
Người nước ngoài và công dân Việt Nam.
Nhập cảnh về nước trong vòng 2 ngày.
Giữa bối cảnh lực lượng công an quận 2.
Đang được huy động để bảo vệ chốt cách ly.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải dốc toàn lực.
Để hoàn thành nhiệm vụ.